Từ đầu năm cho đến nay, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã có gần 45.000 ca sốt xuất huyết.
Tăng gấp đôi so với năm ngoái, trong đó đã có tới 9 ca tử vong.
Thế nhưng nhiều người vẫn còn thờ ơ, xem nhẹ và không chủ động phòng bệnh.
Trong 9 ca tử vong, có 7 trường hợp là người lớn, 2 trường hợp là trẻ em.
Nguyên nhân tử vong hầu hết đều do đưa đến bệnh viện trễ, sau một thời gian tự mua thuốc điều trị tại nhà.
Hoặc kèm theo các bệnh lý béo phì, bệnh mãn tính, v v.
Hiện nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm nhận định sốt xuất huyết vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Để phòng chống bệnh sốt xuất huyết lây lan, mọi người dân, gia đình, cơ quan đơn vị.
Cần tự giác loại bỏ các ổ lăng quăng trong nhà, nơi làm việc.
Trường hợp bị sốt cao đột ngột, đau sau hốc mắt hoặc có dấu hiệu xuất huyết.
Nên đi khám tại các bệnh viện, phòng khám để được chẩn đoán và điều trị đúng.